Khi theo số liệu có hơn 95% dân số tại thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 ít nhất là hai mũi.
Tỷ lệ số ca mắc mới và tử vong liên tục giảm.
Với những tín hiệu tích cực này, có chuyên gia cho rằng thành phố đã đạt ngưỡng miễn dịch cộng đồng.
Ngoài vấn đề tiêm chủng đạt tỷ lệ cao, số ca mắc mới COVID-19 trung bình dưới 150 ca mỗi ngày.
Số ca tử vong còn một chữ số.
Trước những diễn biến tích cực bản đồ dịch tễ của thành phố, các chuyên gia cho rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đủ điều kiện đạt miễn dịch cộng đồng, nhưng vẫn cần nhiều yếu tố để duy trì hạn chế tối đa.
Tình trạng dịch bùng phát trở lại.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng trường Đại học Y Dược Tp Hcm nhận định.
Theo tôi, thành phố hiện đạt ngưỡng miễn dịch cộng đồng, nhưng với COVID-19.
Vaccine không đạt miễn dịch bền vững và sẽ suy giảm.
Nên việc người dân tập trung bổ sung tiêm vaccine mũi ba là cần thiết.
Cũng theo Phó giáo sư Tiến sĩ Dũng, hiện nay tỷ lệ lây lan biến chủng Delta không còn cao.
Nhưng xuất hiện biến chủng Omicron tốc độ lây lan gấp 70 lần theo nghiên cứu của thế giới.
Vì vậy, kể cả khi tiêm mũi 3, 4 vẫn có khả năng nhiễm bệnh.
Ví dụ ở Ireland đã tiêm mũi thứ tư nhưng biến chủng Omicron vẫn bùng phát mạnh ở đây.
Tuy nhiên, việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 đầy đủ sẽ giúp chúng ta có kháng thể.
Khi nhiễm bệnh sẽ không chuyển nặng.
Thậm chí có những người có triệu chứng như cảm cúm.
Đồng quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc cho biết.
Chúng ta đã đạt miễn dịch cộng đồng nhưng không có nghĩa là mình an toàn.
Chỉ cần biến chủng Omicron vào lây lan, nhưng nếu tỷ lệ chích ngừa lên cao.
Thì miễn dịch cộng đồng an toàn.
Ví dụ như ở nước Anh, biến chủng Omicron xuất hiện nhưng họ đã mở cửa quốc tế trở lại.
Mặc dù số ca mắc cao nhưng số tử vong thấp.
Xét về vấn đề miễn dịch sẽ suy giảm sau mấy tháng tiêm vaccine.
Người dân có nên bổ sung tiếp tục mũi thứ tư hay không?
Đặc biệt là trước biến chủng Omicron có thể xuất hiện trong cộng đồng.
Các chuyên gia cho rằng không nên tiêm mũi thứ tư vì sẽ ảnh hưởng đến khả năng tự sinh miễn dịch của cơ thể.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng chia sẻ.
Theo tôi, tiêm mũi vaccine thứ tư hoặc thứ năm hiện nay.
Các nhà khoa học vẫn chưa thống nhất với nhau về hiệu quả của nó.
Tổ chức Y tế Thế giới và Cơ quan Y tế châu Âu khuyến nghị không nên dùng tiêm mũi thứ tư.
Nếu tiêm mũi thứ tư sẽ gây suy kiệt tế bào T.
Từ đó dẫn đến tình trạng suy giảm miễn dịch của cơ thể trước Covid-19.
Nhưng tiến sĩ Dũng cũng nhấn mạnh rằng với những người có bệnh lý nền.
Người lớn tuổi thì cần được tiêm bổ sung các mũi nhắc lại và tăng cường bởi những nhóm đối tượng này.
Cơ thể vốn không đạt miễn dịch tự nhiên nên cần tiêm bổ sung.
Và chìa khóa vàng quan trọng nhất giúp thành phố Hồ Chí Minh ổn định tình hình dịch tễ vẫn là 5K.
và phủ rộng vaccine ngừa covid mười chín.
Thực hiện tiếp tục chiến lược bảo vệ người có nguy cơ cao trước mọi biến chủng của COVID-19.
Chỉ còn hơn một tuần nữa là kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm 2022 bắt đầu.
Vào thời điểm này, sân bay Tân Sơn Nhất đang đón hàng ngàn lượt khách về quê.
Sân bay Tân Sơn Nhất đang nhộn nhịp trở lại sau khi thành phố Hồ Chí Minh là vùng xanh.
Và Chính phủ, Bộ Y tế đề nghị các địa phương không cách ly người dân về quê đón Tết.
Tại khu vực làm thủ tục của Vietnam Airlines, Vietjet, Bamboo, Viettravel Airlines, Pacific Airlines.
Nhân viên các hãng liên tục hướng dẫn hành khách vào quầy, khai báo y tế và xếp hàng.
Hành khách chấp hành khá tốt các quy định về phòng dịch, không có cảnh chen lấn như những năm trước.
Thông thường những năm trước, dịp cao điểm Tết sẽ bắt đầu từ khoảng ngày 25 tháng Chạp.
Tuy nhiên, năm nay do ảnh hưởng của dịch, một số địa phương quy định người dân về quê phải cách ly tại nhà.
Nên nhiều người đặt vé sớm từ khoảng ngày 20 tháng Chạp hoặc chưa vội đặt vé vì chờ diễn biến dịch bệnh.
Đến thời điểm hiện tại, tp hcm đã trở thành vùng xanh.
Và mới đây, Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế đều đề nghị không cách ly người dân về quê ăn Tết.
Nên nhiều người quyết định mua vé giờ chót.
Tại khu vực nhà ga, loa phát thanh của cảng hàng không Tân Sơn Nhất cũng thường xuyên thông tin cho hành khách về việc.
Theo quy định mới nhất của Bộ Y tế, chỉ yêu cầu xét nghiệm SARS-CoV-2 đối với hành khách xuất phát khi lưu trú.
Cư trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế phong tỏa.
Hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn.
Có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa.
Những hành khách này cần có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp RT PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Đối với thành viên phi hành đoàn, hủy quy định phải xét nghiệm SARS-CoV-2 định kỳ 7 ngày một lần.
Thưa quý vị và các bạn, với sự điều chỉnh kịp thời các quy định về cách ly của người dân.
Hy vọng rằng mọi người sẽ có một cái Tết ấm áp và an toàn bên gia đình và người dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, mặc dù ghi nhận những ca Omicron trong cộng đồng, nhưng nguy cơ dịch tại thành phố.
Vẫn tiếp tục được ghi nhận ở cấp độ 1 vùng xanh tuần thứ ba liên tiếp.
Hiện chỉ còn huyện Nhà Bè ở cấp độ 2 tức vùng vàng.
Theo công bố mới đây của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, ở cấp quận huyện chỉ còn huyện Nhà Bè cấp độ 2.
Còn lại đều đạt cấp độ 1, tuần này không có quận huyện tăng cấp độ dịch.
Hai địa phương giảm từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 là quận 1 và huyện Cần Giờ.
Ở cấp phường xã, có 276 địa phương cấp độ 1, 36 địa phương cấp độ 2.
Tuần này có 30 phường xã giảm cấp độ dịch và 6 phường xã tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 1, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 1.802 ca mắc mới, giảm 1.320 ca so với tuần trước.
liền kề 3.122 ca.
Tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 dân mỗi tuần.
Là 27, ở cấp độ 2, tương đương từ 20 đến dưới 50 người.
Đến ngày 21 tháng 1, toàn bộ người từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn thành phố đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ vaccine là hơn 88.
Về tiêu chí bảo đảm khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám chữa bệnh theo.
Tuyến tp hcm có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị và giường hồi sức cấp cứu.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh, sẵn sàng đáp ứng khi dịch ở cấp độ 4.
Các địa phương xây dựng kế hoạch thiết lập các trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm bệnh.
Tại cộng đồng và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế xã phường thị trấn.
Đến tối 21 tháng 1, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 512.422 ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư.
Việc đánh giá cấp độ dịch được các tỉnh thành thực hiện hàng tuần theo nghị quyết 128.
Quy định thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19 để có biện pháp phòng chống thích hợp.
Các tiêu chí đánh giá gồm tỷ lệ ca nhiễm mới.
Tại cộng đồng trên số người dân trên thời gian, độ bao phủ vaccine, lưu ý nhóm tuổi.
Nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm mũi 1, tiêm đủ liều, khả năng thu dung điều trị của các tuyến.
Sau khi đánh giá, địa phương được xếp một trong bốn cấp độ dịch gồm.
Cấp độ 1, nguy cơ thấp, bình thường mới màu xanh.
Cấp độ 2, nguy cơ trung bình, màu vàng, cấp độ 3, nguy cơ cao màu cam, cấp độ 4, nguy cơ rất cao màu đỏ. Liên quan đến tình.

cấp độ năm nguy cơ rất cao màu đỏ
cấp độ sáu nguy cơ rất cao màu đỏ

Soát tốt, tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi cao, hầu hết hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ đều đã đi vào hoạt động, đồng thời bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 đối với những loại hình kinh doanh này cũng đã có. Sở Văn hóa Thể thao thành phố nhấn mạnh.
Các cơ sở karaoke cần phải đảm bảo 4 m hai trở lên một khách, không bao gồm công trình phụ.
Điều kiện này đối với các vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ được tính trên diện tích sàn khiêu vũ.
Trước đó vào ngày 6 tháng 10 năm 2021, Sở Văn hóa Thể thao đã tiếp nhận đơn của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại dịch vụ ẩm thực icon đề nghị được mở cửa hoạt động trở lại.
Đến ngày 22 tháng 12, cơ quan này đã tiếp tục nhận được thư khẩn cầu xin cứu xét cho dịch vụ karaoke mở lại của hệ thống karaoke Nice.
Theo đó, các cơ sở trình bày hoàn cảnh khó khăn trong thời gian tạm ngưng hoạt động và có nguyện vọng cho phép mở cửa trở lại.